Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với 23 bị cáo về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Trong đó bị cáo Triệu Văn Tuyên sinh năm 1971, trú tại thị trấn Chợ Rã, huyện Ba Bể là người giữ vai trò tổ chức đánh bạc.
Cáo trạng tại phiên tòa nêu rõ vào khoảng mười ba h ngày 11 tháng 9 năm 2021.
Triệu Văn Tuyên đã tổ chức cho 22 người đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa, ăn thua bằng tiền.
Tại khu đồi Cốc Trạm thuộc xã Bành Trạch, huyện Ba Bể.
Tuyên phân công Nguyễn Duy Hoàn, Nông Văn Anh cảnh giới dẫn đường, Lường Cao Kỳ thu tiền đánh bạc.
Đến khoảng 15 h 45 phút cùng ngày thì bị cơ quan công an kiểm tra phát hiện và bắt quả tang.
Trong số 23 bị cáo bị đưa ra xét xử, có Lê Thị Ánh Tuyết hiện có một tiền án về tội đánh bạc.
Bốn bị cáo khác trước đây có hành vi vi phạm pháp luật đã từng bị kết án hoặc bị xử phạt vi phạm hành chính.
Căn cứ các quy định của pháp luật, Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn đã xử phạt bị cáo Triệu Văn Tuyên 15 tháng tù.
Phạt bổ sung 30 triệu đồng.
Xử phạt bị cáo Nông Văn Anh 12 tháng tù, phạt bổ sung 25 triệu đồng.
Xử phạt bị cáo Nguyễn Tú Anh 7 tháng tù, phạt bổ sung 10 triệu đồng.
Bị cáo Lê Thị Ánh Tuyết 7 tháng tù, phạt bổ sung 10 triệu đồng.
Chín bị cáo còn lại bị xử phạt tiền hoặc xử phạt tù nhưng cho hưởng án treo tùy theo tính chất và mức độ vi phạm.